Ca nhiễm COVID-19 thứ 18, 19 và 20 cũng đã được Bộ Y tế xác nhận.
Bệnh nhân thứ 18 là một nam giới 27 tuổi trở về Việt Nam trên chuyến bay VG 9.
Từ Busan, Hàn Quốc về Vân Đồn ngày bốn tháng 3.
Bệnh nhân thứ 19 và 20 là những người được xác định là đã có tiếp xúc gần với bệnh nhân thứ 17.
Nhiễm covid mười chín được công bố vào ngày hôm qua sáu tháng 3.
Hiện nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 vẫn đang tiếp tục triển khai quyết liệt.
Các biện pháp kiểm soát ngăn ngừa dịch bệnh.